Tối thiểu 2 mũi vaccine phòng COVID-19 ít nhất 4 tuần trước khi đi học hoặc tham gia thí nghiệm. Khi tới các lớp học thí nghiệm, giảng viên và sinh viên cũng cần phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình này. Như vậy có thể thấy, dù tình hình dịch tại thủ đô đã giảm nhiệt, nhưng những biện pháp phòng chống dịch vẫn sẽ được đảm bảo tối đa khi sinh viên quay trở lại đi học trực tiếp. Thưa quý vị, sau 3 tuần ca mắc giảm rất mạnh, hiện số ca COVID-19 nặng, nguy kịch ở Hà Nội chỉ còn chưa đến 200 ca.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu nhanh chóng đưa thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Từ giữa tháng 2 tới ngày 8 tháng 3, dịch ở Hà Nội liên tục tăng nhanh số ca mắc COVID-19 mỗi ngày.
Từ khoảng 4.000 ca tới hơn 32.000 ca.
Từ ngày 26 tháng 2, đánh dấu số ca mắc ở Hà Nội mỗi ngày vượt mốc 10.000 ca.
Cao điểm ngày 8 tháng 3, biểu đồ dịch dựng đứng với 32.650 ca mới chỉ trong 24 giờ.
Tuy nhiên, sau khi đạt đỉnh dịch, số ca mắc mới của Hà Nội đã liên tục hạ nhiệt.
Kể từ ngày 26 tháng 3, F trong ngày tại Hà Nội đã giảm xuống dưới 10 ca một ngày.
Những ngày gần đây, số ca mắc chỉ khoảng 8.000.
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh thuộc Bộ Y tế, cập nhật đến 31 tháng 3.
Hà Nội có gần 194 ca nhiễm covid mười chín theo dõi, điều trị tại nhà.
Bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly, 1.254 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm 0,63% tổng ca đang theo dõi điều trị.
Số F phải nhập viện và F nặng nguy kịch tại Hà Nội đang giảm dần trong thời gian gần đây.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng, nguy kịch tại Hà Nội chỉ khoảng 0,1% tổng số ca đang theo dõi điều trị.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại viện có 896 F ở mức độ trung bình, 199 ca nặng nguy kịch.
Trong số các ca nặng nguy kịch, có 169 ca phải thở oxymax gọng kính, 3 ca phải thở oxy dòng cao HFNC.
Hai ca thở máy không xâm lấn, 15 ca phải thở máy xâm lấn.
Đặc biệt 4 ngày gần đây, Hà Nội không có ca COVID-19 nào tử vong.
Tổng số ca tử vong trong gần một năm nay của Hà Nội 1.320 ca trên tổng số gần 1,5 triệu ca ghi nhận, báo cáo.
Tỷ lệ tử vong là rất thấp, chỉ 0,09.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cuối tháng 3 nhận định, thành phố đã qua đỉnh dịch.
Dù đã giảm nhiệt nhưng số ca nhiễm mới ở Hà Nội vẫn neo cao.
Hà Nội chống dịch linh hoạt nhưng không chủ quan.
Từ gần một tháng nay, từ ngày 5 tháng 3.
Hà Nội không còn cập nhật đánh giá cấp độ dịch đỏ, cam, vàng, xanh.
Trước đó, cấp độ dịch tính tới từng xã phường thị trấn là căn cứ chính để chính quyền sở tại căn cứ điều chỉnh các biện pháp hành chính.
Mở lại hoặc hạn chế các hoạt động dịch vụ.
Hiện hầu như hoạt động của thành phố đã trở lại bình thường.
Dù tỷ lệ bệnh nhân tử vong vì COVID-19 tại Hà Nội đang không đáng lo ngại như trước, nhưng không vì thế chúng ta chủ quan.
Những biện pháp như đeo khẩu trang nơi công cộng để phòng bị nhiễm virus hay tiêm đủ mũi vaccine COVID-19.
Là những biện pháp tối ưu nhất để thành phố áp dụng chống lại sự lây lan của dịch bệnh.